Người tiêu dùng ở Đức có thể sẽ phải chi trả thêm 5 tỷ euro mỗi năm để sử dụng khí đốt từ các nguồn thay thế.
Nguyên nhân là do tác động của các biện pháp trừng phạt Nga nhằm vào chi nhánh tập đoàn năng lượng Gazprom ở Đức.
Trước đây, Đức đã nhập khẩu trung bình 55% lượng khí đốt cần thiết từ Nga thông qua các đường ống trên đất liền.
Tỷ trọng này đã được giảm xuống còn 40% vào quý 1 năm nay khi Đức tăng cường nhập khẩu từ Hà Lan, Na Uy.
Việc thay đổi nguồn cung khí đốt phần nào khiến giá năng lượng ở Đức tăng cao, gây lạm phát kỷ lục ở nước này.
Để giảm bớt gánh nặng cho người tiêu dùng, chính phủ liên bang đã đề xuất các gói hỗ trợ mở rộng cho người dân và doanh nghiệp trị giá hơn 30 tỷ euro.
Khoản trợ cấp này sẽ được thông qua trong những tuần tới.
Bên cạnh đó, từ đầu tháng 6 này, chính phủ Đức cũng đã giảm thuế đối với nhiên liệu.